Thưa quý vị, khi đang hành nghề câu cá nhám ở gần đảo Đá Bắc của đảo Hoàng Sa.
Tàu cá mang số hiệu KH 92396 TS của anh Mai Thành Trung.
Trú tại tổ dân phố Ngân Hà, phường Ninh Thủy, thị xã Ninh Hòa.
Đã bị tàu lạ áp sát và cướp tài sản.
Nhờ vào la bàn, vào ngày 21 tháng 8, tàu của anh với 7 ngư dân đã về đến Vịnh Vân Phong an toàn.
Từ năm 2014 đến nay, đây là trường hợp tàu cá thứ hai của Ninh Hòa bị tàu lạ tấn công.
Cướp phá tài sản khi đánh bắt tại ngư trường Hoàng Sa.
Hành vi này một lần nữa gây bức xúc cho ngư dân Khánh Hòa.
Chỉ tay về phía tàu cá có công suất 350 cv mà anh mới mua cùng với những thương tích đầy mình.
Anh Mai Thành Trung cho hay từ ngày 22 tháng 7 đến ngày 17 tháng 8.
Tàu cá của anh hành nghề câu cá ở gần đảo Đá Bắc, quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Sáng ngày 18 tháng 8, khi chuẩn bị trở về đất liền.
Thì bất ngờ bị một tàu có chữ Trung Quốc áp sát, khống chế.
Dùng phương tiện cẩu kéo cướp toàn bộ tài sản trên tàu.
Đồng thời phá hủy hệ thống liên lạc Incom, điện thắp sáng.
Ước tính tài sản bị thiệt hại khoảng 300 triệu đồng. Một chiếc tàu trắng là cái mũi của nó gác vô trong thân tàu, ngẽ cái giàn này anh em bạn mới nhảy ra thì trong khi là cái mũi tàu của nó ghi úp bên kia, lật về phía bên kia rồi cái mũi của nó, cái mũi tàu đó phải gác vào cái mũi tàu của thân tàu của tụi nó, nhảy xuống 6 người, cầm roi bê tông là vùa dàn bạn là đi tới.
Không chỉ dừng lại ở hành động phá hoại cướp tài sản của ngư dân.
Trước khi rút lui, nhóm người này còn chụp ảnh quay phim nhóm ngư dân Khánh Hòa.
Cũng theo anh Trung cùng nhóm ngư dân.
Thời gian tàu Trung Quốc 46102 tấn công, cướp tài sản là gần 5 giờ đồng hồ.
Khi mà nó tháo cái này ra, nó tháo là thôi còn dính bốn sợi dây này.
Nó tháo không được. Nó tháo không được, nó mới giật rách á.
Giật trách giật đồ lại là bả có mấy năm hiện tại như vậy.
Đó. Bốn sợi dây cùm đây là ảnh không lấy kìm nó cắt.
Mà nó bắt đầu giật phé đường dây này, nó giật phé không cho liên lạc được về được tổng đài Việt Nam.
Do không còn thiết bị thông tin nên anh Mai Thành Trung cùng các thuyền viên này.
Không thể liên lạc được với Đài Thông tin Duyên Hải Việt Nam.
Cùng các tàu đánh cá khác để nhờ hỗ trợ.
Họ phải sử.
Dụng thiết bị la bàn định hướng cho tàu đánh cá KH 92396 TS.
Vận hành về đến Vịnh Vân Phong, tỉnh Khánh Hòa.
Tạo điều kiện giúp đỡ tôi những cái gì đó để về tôi sắm lại, để tôi rén ra kho vương kho lại. Được biết, toàn bộ tài sản trong gia đình anh Mai Thành Trung đều dồn cho chuyến biển thứ hai.
Nhưng giờ thì đã mất trắng.
Với thiệt hại này, anh Trung cũng không biết đến khi nào anh mới có được con tàu đánh cá mới.
Để tiếp tục vươn khơi bám biển, bám ngư trường.
Tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.